Tại Hà Nội, Trung tâm Bồi dưỡng Nghiệp vụ Báo chí Hội Nhà báo Việt Nam đã tổ chức lễ kỷ niệm 20 năm ngày thành lập.
Và đón nhận huân chương lao động hạng nhì của Chủ tịch nước.
Tới dự có đồng chí Thuận Hữu, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập Báo Nhân dân, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam.
Phát biểu tại buổi lễ, đồng chí Thuận Hữu đánh giá cao những thành tích mà Trung tâm Bồi dưỡng Nghiệp vụ Báo chí đã đạt được trong 20 năm qua.
5 năm gần đây, trung bình mỗi năm trung tâm tổ chức 100 lớp cho khoảng 2.500 lượt hội viên nhà báo.
Đây là những con số hết sức ấn tượng, thể hiện sự nỗ lực lớn của tập thể cán bộ trung tâm.
Mặc dù số lượng cán bộ nhân viên không nhiều, các giảng viên đều là kiêm nhiệm, hoạt động trong điều kiện kinh phí rất hạn hẹp.
Trải qua 20 năm xây dựng và phát triển, Trung tâm Bồi dưỡng Nghiệp vụ Báo chí đã không ngừng nâng cao chất lượng đào tạo.
Thường xuyên cập nhật các kiến thức, kỹ năng và xu hướng báo chí mới.
Tại buổi lễ, đồng chí Thuận Hữu cũng đã trao huân chương lao động hạng nhì của Chủ tịch nước cho Trung tâm Bồi dưỡng Nghiệp vụ Báo chí.